Chúng ta thấy đó là không chỉ mà nói về nước dưới góc độ khoa học.
Mà chúng ta cũng có những cái câu văn, câu thơ mà gợi nhớ cho chúng ta.
Về cái chất lượng của nước.
Và bây giờ khi mà chúng ta phân tích về những chất lượng của nước.
Để giúp cho chúng ta nhận biết được đâu là những độc chất mà có trong nước.
Thì các nhà khoa học sẽ làm những gì ạ?
Để mà tìm được những cái độc tố trong nước.
Thì buộc người ta phải dùng cái mẫu nước đó đem đi phân tích.
Và phân tích thì rất nhiều chỉ tiêu.
Ví dụ như nước ăn uống có 109 chỉ tiêu cần phân tích.
Gồm các chất ô nhiễm hữu cơ, vô cơ, các chất vi lượng, dư lượng, vân vân.
Hãy thực hiện phân tích ở phòng thí nghiệm.
Không thể nhìn bằng mắt thường hay là cảm quan được.
Vì hàm lượng nó rất thấp.
Không thể nhận diện bằng màu sắc hay mùi vị.
Và tiếp theo thì xin mời ý kiến của giáo sư Lê Huy Bá.
Qua cái phân tích rồi thì chúng ta sẽ nhận biết được.
Ở mức độ nào là.
Nước sạch mức độ nào là dùng được.
Và mức độ nào là nước uống.
Có những cái thương hiệu gọi là drink water.
Nhưng mà thực ra không uống được.
Không nhìn mà cảm quan nhận định như thế là chưa ổn.
Mà phải qua cái phương pháp phân tích.
Nhiều kiểu phân tích lắm.
Có một trăm mấy chục chỉ tiêu cơ.
Nếu mà có phương pháp phân tích nhanh hiện đại.
Thì chúng ta mới nhận biết được.
So sánh được là nước đó dùng vào loại gì.
Uống được không? Hay là chỉ.

trong phòng kinh nghiệm

nhân viết được
với những cái labokit

Thì chúng ta đã có thể là đi vào phân tích những cái chất mà trước đây nếu như mà chỉ bằng cảm quan mắt thường thì chúng ta tưởng như là không màu, không mùi, không vị. Nếu như mà chúng ta chỉ nhìn nhận như vậy thôi thì có lẽ là chúng ta chưa được hiểu rõ hết về nước. Và bây giờ thì với cái sự đi sâu hơn nữa ở góc độ phân tử thì chúng ta đã có thể phân tích được rõ hơn về những thành phần mà chứa trong nước.